Thưa quý vị và các bạn, trước xu thế hội nhập và toàn cầu hóa, tiếng Anh được xem là ngôn ngữ sử dụng phổ biến nhất trên thế giới.
Khi mà hầu hết các quốc gia đều hướng tới sử dụng tiếng Anh như một ngôn ngữ thứ hai bên cạnh tiếng mẹ đẻ.
Với những người học tiếng Anh thì ngôn ngữ này là một công cụ hữu hiệu, mở ra một thế giới mới và giúp mọi người hiểu nhau hơn.
còn với cộng đồng của người khách tật thì tiếng anh còn là một hình thức bù đắp cho những gì còn thiếu hụt của mọi người
Học từ mới mỗi ngày.
Đây là một cách học tiếng Anh hiệu quả dành cho tất cả những ai đang muốn học tốt tiếng Anh.
Hãy lập một danh sách những từ vựng tiếng Anh thông dụng, phổ biến trong lĩnh vực mà bạn muốn học.
Nên nhớ phải ghi rõ nghĩa của từ, cách phát âm, dạng từ và lấy một số ví dụ cụ thể để giúp bạn nhớ lâu hơn.
Sau đó, hãy chăm chỉ học thuộc từ 5 đến 10 từ vựng mỗi ngày.
Học tiếng Anh bằng cách nghe nhạc.
Nghe nhạc để học tiếng Anh là phương pháp học được ứng dụng ở nhiều nước trên thế giới.
Giúp người học thích thú, không gây nhàm chán.
Bạn có thể vừa nghe nhạc tiếng Anh, vừa học từ vựng thông qua lời bài hát.
Trước khi nghe, bạn hãy đọc qua lời bài hát và cố gắng hiểu nghĩa của bài hát.
Trong khi nghe, bạn hãy nhẩm theo bài hát để luyện cách phát âm.
Bạn nên ghi chú lại những từ và cấu trúc câu mới, tra nghĩa của chúng để học thuộc.
Nếu bạn đã nghe nhiều lần bài hát thì hãy thử không nhìn màn hình, chỉ nghe và chép lại lời để so sánh.
Cách học tiếng Anh hiệu quả này không chỉ giúp bạn biết thêm nhiều từ mới.
Mà còn giúp bạn thư giãn, giảm căng thẳng sau một ngày làm việc.
Xem phim bằng tiếng Anh.
Việc xem phim bằng tiếng Anh không chỉ giúp bạn cải thiện được vốn từ vựng, khả năng nghe, cách phát âm giống người bản xứ.
Mà còn biết được nhiều từ lóng, cách sử dụng từ phù hợp trong từng ngữ cảnh.
Do đó bạn có thể xem phim tiếng Anh có phụ đề subtitle vào thời gian rảnh rỗi.
Cố gắng hiểu ý chính trong cuộc hội thoại qua cách nhấn câu, biểu cảm của nhân vật.
Cách học này sẽ giúp bạn cải thiện khả năng nghe một cách hiệu quả dù không có nhiều thời gian học tiếng Anh.
Luyện đọc sách báo tiếng Anh thường xuyên.
Theo một nghiên cứu cho thấy, những người có thói quen đọc sách tiếng Anh, đọc báo tiếng Anh hàng ngày.
Sẽ mở rộng được vốn từ vựng, mẫu câu, biết cách diễn đạt, hành văn tiếng Anh chuẩn, cải thiện khả năng nói tiếng Anh trôi chảy.
Không những thế, họ còn biết thêm nhiều nguồn thông tin trên thế giới, tích lũy được nhiều kiến thức hữu ích.
Học đi đôi với hành, nắm được tất cả các cách học tiếng Anh hiệu quả thì bạn mới chỉ đi được 1/2 chặng đường.
Vì để hoàn thiện được bốn khả năng nói, nghe, đọc, viết thì thực hành là yếu tố cần thiết.
Hãy vận dụng những gì bạn đã học vào thực tế mỗi ngày, thường xuyên sử dụng tiếng Anh khi trò chuyện với mọi người.
Tạo cơ hội giao tiếp tiếng Anh mọi lúc mọi nơi bằng cách chat hoặc trò chuyện với người bản xứ hoặc người Việt giỏi ngoại ngữ.
Thưa quý vị và các bạn, chương trình của chúng tôi hôm nay đến đây là hết.
Mọi thông tin chi tiết xin được gửi về chương trình Thắp sáng niềm tin, Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Hoặc qua email thapsangniemtin@nhandan.org.vn.
Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình sau.